Cùng với việc bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, trong những ngày qua, Công an tỉnh Sóc Trăng đã thực hiện nhiều phần việc ý nghĩa và thiết thực, cùng chung tay với các cấp các ngành và chính quyền địa phương, chia sẻ giúp đỡ người dân gặp khó khăn trong đại dịch COVID-19.
Qua hai đợt phát động, tập thể các đơn vị địa phương cùng lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh Sóc Trăng đã quyên góp ủng hộ với tổng số tiền trên 400 triệu đồng, cùng chung tay với địa phương trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Sóc Trăng, Công an tỉnh đã đóng góp quỹ phòng chống dịch COVID-19 với số tiền 100 triệu đồng.
Công an tỉnh Sóc Trăng cũng đã nhanh chóng đến thăm, tặng quà cho người dân và đồng bào dân tộc Khmer có hoàn cảnh khó khăn tại các địa bàn gồm thị xã Vĩnh Châu 800 phần quà, huyện Long Phú 200 phần quà, huyện Thạnh Trị 200 phần quà, huyện Mỹ Xuyên 100 phần quà và 200 phần quà cho công nhân, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Ngoài ra, các tổ chức đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an tỉnh Sóc Trăng cũng đã phát động mạnh mẽ phong trào chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian qua, các tổ chức đoàn thể công an tỉnh đã trao tặng 542 phần quà, 2 tấn gạo với tổng trị giá trên 130 triệu đồng đến cho bà con có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong các vùng cách ly y tế trên địa bàn toàn tỉnh.
Ban giám đốc công an tỉnh cũng chỉ đạo là các cái đoàn hội của công an tỉnh như là đoàn thanh niên, phụ nữ, công đoàn.
Là phối hợp với các cơ sở đoàn hội của là công an các đơn vị địa phương là tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để mà giải cứu nông sản thực phẩm cho bà con nhân dân.
Đây là cái điều mà là phải nói là công an tỉnh cũng đã góp một phần nhỏ để giải quyết cái khó khăn cho bà con nông dân.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19 thì thời gian qua, đoàn thể công an tỉnh đã thực hiện các hoạt động đầy nhân văn ý nghĩa để hỗ trợ cho bà con.
Hiện tại thì do.
Chúng ta thực hiện giãn cách xã hội thì chúng tôi cũng gặp rất là khó khăn về cái khâu chuẩn bị tập hợp lực lượng để phân phát phần quà.
Nên những phần quà để được tới tận tay bà con thì đoàn viên, hội viên phải đi đến từng nhà để trao cho các bà con, và đồng thời cũng phải đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo được cái 5K.
Những phần quà, những tình cảm mà nơi hậu phương gửi gắm sẽ là động lực to lớn để giúp cho các chiến sĩ nơi tiền tuyến vững tin, quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Đồng thời, những sự sẻ chia của lực lượng công an cũng sẽ phần nào giúp cho người dân vượt qua được những khó khăn trong dịch bệnh, đồng hành cùng với chính quyền địa phương ngăn chặn và đẩy lùi.